Bên lề hội nghị Ngoại trưởng Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu đang diễn ra tại thành phố Hamburg của Đức.
Ngoại trưởng Mỹ John Kerry và người đồng cấp Nga Sergei Lavrov đã không đạt được tiến bộ nào.
Về một lệnh ngừng bắn mới ở thành phố Aleppo của Syri.
Tại cuộc gặp, hai nhà ngoại giao hàng đầu của Mỹ và Nga đã không đạt được tiến bộ nào về lệnh ngừng bắn.
Ở thành phố chiến lược Aleppo, nơi đang diễn ra các cuộc giao tranh giữa quân chính phủ Syri được Nga ủng hộ.
và các lực lượng nổi dậy được Mỹ hậu thuẫn.
Tuy nhiên, Ngoại trưởng Mỹ John Kerry cho biết ông vẫn hy vọng và sẽ tiếp tục làm việc với phía Nga.
Để tìm ra một giải pháp cho vấn đề này.
Trong khi đó, tình hình chiến sự tại Syri lại có những diễn biến mới tích cực.
Trong ngày hôm qua, quân đội Syri đã giành thêm nhiều khu vực từ tay lực lượng phiến quân tại Aleppo.
3 tuần kể từ khi mở đợt phản công quy mô lớn nhằm giành lại Aleppo.
Quân đội chính phủ đã tái chiếm được gần 80% diện tích lãnh thổ từ tay phiến quân.
Đặc biệt tại khu vực phía đông Aleppo, và vẫn đang tiếp tục đà tiến của mình.